Công an các đơn vị địa phương tăng cường công tác nghiệp vụ để phát hiện đấu tranh với hành vi buôn lậu, gian lận thương mại, buôn bán hàng giả, hàng cấm, tội phạm và vi phạm pháp luật về an toàn thực phẩm. Các đối tượng lợi dụng tuyến giao thông, địa bàn giáp ranh để thực hiện các hành vi phạm tội. Trong dịp Tết, lực lượng cảnh sát cơ động, tổ công tác đặc biệt 252, công an các đơn vị địa phương duy trì công tác tuần tra kiểm soát trên các tuyến đường, địa bàn được phân công, chủ động phát hiện ngăn ngừa các hành vi vi phạm pháp luật. Chúng tôi tập trung vào cái công tác tuần tra kiểm soát, đặc biệt là vào buổi tối và ban đêm trên các tuyến và các địa bàn trung tâm thành phố Thái Nguyên và các vùng giáp ranh, và tập trung chủ yếu vào phòng ngừa đấu tranh với các loại tội phạm trong quá trình tuần tra như là vận chuyển vũ khí, công cụ hỗ trợ và pháo nổ trái phép và tội phạm cướp, cướp giật và trộm cắp. Đấy, ngoài ra thì lực lượng cảnh sát cơ động thì sẽ tổ chức trực và ứng trực, sẵn sàng quân số và phương tiện để đảm bảo khi có lệnh của giám đốc huy động. Từ đầu cao điểm tính từ ngày 15 tháng 11 năm 2022 đến ngày 13 tháng 1 năm 2023, các đơn vị địa phương đã điều tra khám phá 146 vụ phạm pháp về trật tự xã hội, phát hiện bắt giữ 171 vụ, 207 đối tượng phạm các tội về ma túy, thu giữ hơn 3.800 g heroin, hơn 1.800 g ma túy tổng hợp, phát hiện xử lý hơn 96 vụ việc vi phạm pháp luật về trật tự quản lý kinh tế, trong đó có 37 vụ liên quan đến sản xuất, tàng trữ, vận chuyển, mua bán và sử dụng trái phép pháo nổ, thu giữ trên 150 kg pháo nổ và hóa chất để chế tạo pháo.
Công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông, phòng chống cháy nổ cũng được các đơn vị triển khai quyết liệt, phù hợp với tính chất đặc điểm của địa bàn.
Từ nay đến hết Tết Nguyên đán Quý Mão năm 2023, lực lượng công an tỉnh Thái Nguyên tiếp tục đảm bảo quân số thường trực chiến đấu, sẵn sàng thực hiện nhiệm vụ, duy trì công tác tuần tra kiểm soát, đấu tranh với các loại tội phạm, quyết tâm bảo đảm an ninh an toàn cho nhân dân vui Tết đón xuân.
Những ngày cận Tết, ai cũng mong muốn hoàn thành và gác lại công việc để.
Cùng gia đình. Nhưng với những cán bộ chiến sĩ công an, Tết của họ là trực chiến tại đơn vị, bám sát địa bàn cơ sở, đảm bảo tốt tình hình an ninh trật tự tại địa phương để người dân có một mùa xuân bình yên.
Những ngày Tết, khi mọi người đang quây quần bên nhau đón Tết cổ truyền, thì lực lượng công an xã Hòa Châu, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng vẫn miệt mài bám địa bàn, thăm hỏi người dân, từ đó nắm tình hình an ninh trật tự tại cơ sở.
Những ngày này, nguy cơ về cháy nổ và các loại tội phạm tại khu dân cư luôn tiềm ẩn. Vì vậy, công tác tuyên truyền vận động nhân dân để nâng cao ý thức trong công tác phòng cháy chữa cháy, đảm bảo an ninh trật tự được lực lượng công an quan tâm hàng đầu.
Các phạm nhân khi biết chữ có thể đọc sách, báo và viết thư về cho gia đình.
Điều này đã tác động rất tốt tới tâm lý tư tưởng của phạm nhân, giúp cho họ yên tâm cải tạo, sớm làm lại cuộc đời.
Giá như tôi biết đọc, biết viết thì sẽ không phạm sai lầm như thế này.
Đó là chia sẻ của phạm nhân Vàng A Sáng, phạm tội buôn bán trái phép chất ma túy.
Giờ đây, đứng trên lớp tập đọc, tập viết, Sáng mới thấu hiểu con chữ quan trọng như thế nào.
Từ đó thắp lên niềm tin hướng thiện.
Làm lại cuộc đời.
Bây giờ là mình biết chữ rồi, là mình biết đọc sách báo, là mình biết cái sai hay cái đúng như thế nào.
Sau này là mình biết là xây dựng cái tương lai của mình là như thế nào thì mình biết là đọc sách báo.
Là mình phải biết là tránh cái sai, là cái đúng là mình làm, là cái sai thì mình phải tránh ra.
Trong trại giam thì khi phạm nhân vào đây không biết chữ thì phạm nhân thường là đã không biết chữ thì sẽ không tiếp thu các cái việc giáo dục.
Mà khi như thế thì sẽ.
Gây rất nhiều khó khăn cho công tác giáo dục.
Chính vì vậy nên là cái việc xóa mù chữ nó là một trong những cái công tác được rất là quan tâm của ban giám thị, rất quan tâm.
Phạm nhân tại trại giam Yên Hạ chủ yếu là người dân tộc thiểu số.
Trình độ hiểu biết pháp luật còn hạn chế.
Tỷ lệ phạm nhân không biết chữ phổ thông chiếm 17%.
Mỗi năm, trại giam tổ chức hai lớp xóa mù chữ, mỗi lớp 35 phạm nhân.
Mô hình này đã phát triển được 10 năm, đến nay đã có gần 700 phạm.
Nhân biết đọc, biết viết. Bức thư hồi âm của mẹ được phạm nhân Hồ Bảo Vân giữ gìn cẩn thận.
Đọc từng dòng lưu bút của mẹ, Vân đã thức tỉnh được tâm tính, ra sức cải tạo tốt để mong một ngày được trở về phụng dưỡng mẹ già.
Sau khi phạm nhân đã biết được chữ thì rất là nhiều phạm nhân từ khi biết chữ thì đã thay đổi về nhận thức rất là nhiều.
Đặc biệt có những phạm nhân sau khi học viết được chữ đã gửi.

Nhận được thư của gia đình.
Biết được gia đình mong muốn những cái gì.
Qua những cái bức thư tâm tình hướng dẫn thì phạm nhân thay đổi và cải tạo tiến bộ.
Sai lầm đều đã bị trả giá.
Song ước mơ thì không bao giờ lụi tắt với những khao khát hướng thiện.
Những con chữ được gieo như thế này sẽ luôn thắp sáng niềm tin và hy vọng.
Là động lực để những con người từng một thời lầm lỗi thấy được trách nhiệm của bản thân trong lao động, học tập cải tạo.
Để sớm tái hòa nhập cộng đồng.